Thực hiện hành vi cướp giật tài sản tại tiệm vàng Lập Đức ở thị trấn Định Quán, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Một đối tượng đang bị công an huyện Định Quán điều tra truy bắt.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 11 tháng 5, một thanh niên đi xe máy, đội mũ bảo hiểm và đeo khẩu trang.
Vào tiệm vàng Lập Đức ở thị trấn Định Quán hỏi mua nhẫn vàng.
Lúc này trong tiệm vàng có hai nữ nhân viên và bảo vệ ngồi ở phía ngoài cửa.
Lợi dụng lúc nhân viên không để ý, đối tượng này đã cướp giật chiếc nhẫn rồi nhảy lên xe bỏ chạy.
Lúc này một số nhân viên và bảo vệ nhanh chóng đuổi theo đối tượng nhưng không kịp.
Ngay sau khi nhận tin báo, công an huyện Định Quán đã có mặt tại hiện trường điều tra truy bắt đối tượng.